Nằm trong chuỗi hoạt động lễ hội Óc Om Bóc của đồng bào Khmer.
Mới đây tại tỉnh Trà Vinh đã khai mạc hội chợ xúc tiến thương mại định hướng xuất khẩu sản phẩm nông thủy sản.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long năm 2019.
Diễn ra trong 7 ngày, hội chợ thu hút hơn 150 đơn vị trong và ngoài tỉnh.
Tham gia trưng bày 350 gian hàng thuộc các lĩnh vực hàng hóa công nghiệp.
Thực phẩm chế biến, giống cây trồng, thuốc bảo vệ thực vật, máy móc dùng trong nông nghiệp.
Sản phẩm có hàm lượng công nghệ cao, sản phẩm làng nghề.
Hội chợ là dịp để doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Mở rộng thị trường tiêu thụ, xuất khẩu nông sản, giao lưu và ký kết nhiều hợp đồng có giá trị cao.
Tạo cơ hội cho việc xây dựng nâng cao giá trị thương hiệu.